Sau các đợt thiên tai vào năm 2017, bãi tắm Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã bị xâm thực nghiêm trọng.
Thực trạng này không chỉ gây khó khăn cho những hộ kinh doanh buôn bán tại bãi tắm mà còn tạo nguy hiểm cho du khách.
Khi tại đây xuất hiện một số điểm nước sâu. Hiện chính quyền địa phương đang tìm giải pháp để khắc phục tình trạng trên.
Cũng như nhiều hộ kinh doanh tại bãi tắm Cửa Tùng, chuẩn bị vào mùa du lịch biển.
Anh Phan Văn Bình ở huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị phải bỏ ra một số tiền không nhỏ để tu sửa lại hàng quán của mình do những thiệt hại vì biển xâm thực.
Một lần bão vào là ở đây là cái sức chống chịu ở đây là do cái biển là hiện nay là có cái xâm thực, cho nên là một số cái chòi quán rồi tất cả ở đấy là nó thiệt hại rất lớn do là thiên tai. Chúng tôi là phải đầu tư là ít nhất là khoảng 30 đến 50 triệu đồng trong mỗi vụ mùa để chuẩn bị cho đón khách du lịch. Trước đây bờ biển Cửa Tùng trải dài và rộng từ 70 đến 80 mét, từ khu vực hàng quán ra đến biển, có điểm cách khoảng 100 mét.
Do ảnh hưởng của thiên tai, hiện bãi tắm bị xâm thực nên thu hẹp bãi tắm chỉ còn khoảng 40 mét.
Khu vực du khách tắm cũng hình thành nhiều vùng nước sâu nguy hiểm.
Chúng tôi đã tiến hành là tổ chức họp dân, quán triệt tất cả các cái quy chế, các cái nội quy về an toàn cứu hộ cứu nạn trên biển.
Chúng tôi.
Thường xuyên là nêu cao cái tinh thần phòng ngừa, cảnh báo và khoanh vùng chỉ giới để đảm bảo cái an toàn tính mạng cho du khách trong mùa du lịch tắm biển.
Bãi tắm Cửa Tùng trước đây là bãi tắm đẹp, được mệnh danh là nữ hoàng của các bãi tắm.
Hàng năm có hàng nghìn lượt người đến đây để tắm biển.
Những năm trở lại đây, hiện trạng của bãi tắm đã bị thay đổi với tình trạng bị xâm thực như hiện nay.
Nguy cơ mất đi một bãi biển đẹp là điều khó tránh khỏi nếu tỉnh Quảng Trị không có giải pháp hiệu quả.
Để khắc phục tình trạng xâm thực gây sạt lở bãi tắm.